Hôm nay ngày 2 tháng 1, Hà Nội chính thức thực hiện điều chuyển luồng tuyến xe khách liên tỉnh.
Sau buổi đối thoại với các nhà xe bỏ bến, phản đối phương án điều chuyển.
Chiều ngày 1 tháng 1, Sở Giao thông Vận tải đã có thông báo.
Vẫn thực hiện phương án điều chuyển, sắp xếp trên và cho biết từ sáng ngày 2 tháng 1.
Sẽ huy động thanh tra, cảnh sát xử lý các nhà xe chống đối.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã có thông báo đến 26 sở giao thông vận tải.
Và các doanh nghiệp, hợp tác xã vận tải khách liên tỉnh hoạt động trên địa bàn Hà Nội.
Về việc điều chuyển luồng tuyến vận tải hành khách liên tỉnh bằng xe ô tô.
Tại các bến xe của Hà Nội theo đúng quy hoạch của Bộ Giao thông Vận tải.
Việc điều chuyển này được thực hiện từ giờ ngày 2 tháng 1 năm 2017.